Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính tới 18 h ngày hôm nay mùng 4 tháng 5, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19.
Như vậy là 18 ngày qua Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 271 ca mắc, tính đến 18 h ngày bốn tháng 5.
Có số ca điều trị khỏi là 221 ca, chiếm 81%.
Số ca dương tính với virus SARS-CoV-2 là 29 ca, chiếm 11%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với virus SARS-CoV-2 là 10 ca, tương đương với 4.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với virus SARS-CoV-2 là 11 ca, tương đương với 4%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 27.409 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 238 người.
Cách ly tập trung tại các cơ sở khác là 5 871 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 21.300 người.
Tương đương với bảy mươi tám.